Trong nhiều tháng nay, toàn lực lượng bộ đội biên phòng đã nỗ lực vượt qua mọi gian khổ, bảo vệ biên giới.
Song song với công tác phòng chống dịch COVID-19.
Sự hy sinh thầm lặng của các anh đã góp phần tô thắm hình ảnh bộ đội Cụ Hồ.
Đặc biệt đi tới các tổ chốt nằm dọc tuyến biên giới, đầu đầu cũng rực rỡ màu cờ Tổ quốc.
Lá cờ thiêng liêng là nguồn cổ vũ rất lớn đối với mỗi người lính trong dịp lễ.
Trên mỗi tổ, chốt chống dịch COVID-19 của bộ đội biên phòng thời điểm này đều đỏ rực màu cờ Tổ quốc.
Ngày nghỉ lễ, nhiều nhiệm vụ kiểm soát tại các đường mòn lối mở vẫn được tiến hành đều đặn như bao ngày thường khác.
Cái nhiệm vụ vào cái dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 như này thì anh em chúng tôi là càng phải là nêu cao cái tinh thần, xác định rõ cái vai trò trách nhiệm, và đây cũng thấy là đây là một cái tự hào của người lính mang quân hàm xanh.
Chúng tôi sẽ không chủ quan lơ là, đặc biệt là những cái dịp lễ thì càng phải là nêu cao cái tinh thần cảnh giác.
Để mà thực hiện cái nhiệm vụ vượt qua mọi cái gian nan thử thách.
Dọc tuyến biên giới, dấu chân của những người lính biên phòng vẫn miệt mài trên mỗi cung đường tuần tra.
Cờ Tổ quốc rực đỏ giúp mỗi người lính thấy tự hào hơn khi thực hiện nhiệm vụ tại mỗi tổ chốt chống dịch.
Với họ, ngày nghỉ lễ năm nay đặc biệt có ý nghĩa.
Bản thân tôi rất vinh dự và tự hào cùng với toàn thể cán bộ chiến sĩ tại chốt phòng dịch bệnh Covid.
Luôn phát huy cái vai trò trách nhiệm, khắc phục mọi khó khăn, gian khổ trong phòng chống dịch bệnh Covid.
Mà Đảng và nhà nước ta đang thực hiện.
Cờ Tổ quốc, hình ảnh thiêng liêng nhưng rất gần gũi trên mỗi tổ chốt chống dịch.
Điều đó thể hiện lòng yêu nước.

Hào và ý thức trách nhiệm của những người lính cảnh giữ biên cương.